Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh dự hội nghị.
Sơ kết triển khai thí điểm ghi nhận, đánh giá sự hài lòng của người dân.
Tại một số đơn vị trên địa bàn thành phố.
Theo đó, tính đến hết quý 2 năm 2019, 5 đơn vị được chọn ngẫu nhiên thí điểm triển khai.
Gồm Sở Kế hoạch và Đầu tư, Sở Xây dựng, quận 1, quận 12 và huyện Hóc Môn.
Kết quả triển khai cho thấy tỷ lệ người dân hài lòng đều ở mức cao.
Cụ thể, Sở Kế hoạch và Đầu tư đạt 92%, Sở Xây dựng đạt 93%, quận 1 đạt 91.
Quận 12 đạt 91% và huyện Hóc Môn đạt 83%.
Qua khảo sát, người dân và doanh nghiệp đã hoàn thành các thủ tục hành chính công.
Chưa ghi nhận trường hợp nào phải trả tiền mà không có phiếu thu, biên lai.
Chỉ có 7 trường hợp cho biết không nhớ hoặc không muốn trả lời câu hỏi.
Kết quả đo lường năm 2018 và hai quý đầu năm 2019 phản ánh một phần thực trạng.
Và chất lượng giải quyết thủ tục hành chính của cơ quan hành chính nhà nước.
Cùng sự mong đợi của người dân.
Tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đề nghị các đơn vị cần phải quyết liệt hơn.
Trong việc triển khai đánh giá sự hài lòng của người dân đối với công tác cải cách hành chính.
Cần phải làm rõ nguyên nhân bộ phận người dân chưa hài lòng để rút kinh nghiệm.
Cải cách hành chính là chủ đề của năm 2019, do đó các đơn vị cần phải nâng cao hiệu quả hoạt động.
Hướng đến xây dựng nền hành chính vì dân, tạo động lực thúc đẩy thành phố phát triển.